Chương trình họp báo hội trợ du lịch quốc tế Việt Nam năm 2020 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Với sự tham gia của đại diện Tổng cục Du lịch Việt Nam, Hiệp hội Du lịch và các cơ quan báo chí.
Tại họp báo, ban tổ chức đã công bố chủ đề của Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam năm nay là.
Di sản, nguồn lực của du lịch Việt Nam. Với chủ đề này, hội chợ sẽ có nhiều hoạt động kích cầu du lịch.
Mang lại lợi ích rõ ràng, thiết thực cho công chúng cũng như các đơn vị tham gia gian hàng.
Đồng thời, ban tổ chức hy vọng hội chợ sẽ trở thành một sự kiện du lịch quốc gia.
Dự kiến sẽ có trên 100.000 vé máy bay giá rẻ, trên 18.000 tour trọn gói, trên 15.000 voucher giảm giá đặc biệt.
Tới 50% và hàng chục nghìn phần quà hấp dẫn sẽ được chào bán và cung cấp trong thời gian diễn ra hội chợ.
Từ mùng 1 đến mùng 4 tháng 4 năm 2020 tại Cung văn hóa Hữu nghị Hà Nội.